Từ việc khó khăn trong việc tiêu thụ nông sản sau thu hoạch của nông dân ở tỉnh Đồng Nai và một số tỉnh lân cận.
Chợ đầu mối nông sản thực phẩm Dầu Giây đã ra đời, bước đầu góp phần giúp cho nông dân có địa chỉ để tiêu thụ sản phẩm.
Và tiểu thương thuận lợi mua hàng hóa.
Hiện Bộ Công Thương đang hướng xây dựng ở đây thành chợ đầu mối nông sản quốc tế đầu tiên của nước ta.
Phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân.
Hiện mỗi đêm chợ đầu mối nông sản thực phẩm Dầu Giây có khoảng 300 tấn nông sản từ các nơi đưa về.
Theo ban quản lý chợ, sau hơn một năm khai trương, chợ đã hoạt động được hơn 30% công suất.
Như vậy, chợ Dầu Giây đi vào hoạt động khá nhanh so với những chợ đầu mối nông sản thực phẩm trong vùng. Khi chợ đầu mối Dầu Giây ra đời thì nó về tiện lợi mà nhất là địa phương nhà vườn Đồng Nai. Bởi vì từ lâu rồi ta làm ra sản phẩm thì ta phải đi xa thì ta tiêu thụ mới được.
Hiện bây giờ đã có chợ đầu mối rồi thì ta đi thẳng đến đây ta tiêu thụ.
Và hơn nữa cũng là có lợi cả đôi bên.
Một mặt là chợ đầu mối Dầu Giây tiện lợi về hàng hóa.
Nó cung cấp hàng hóa rất là dồi dào.
Rồi một bên nữa tiêu thụ hàng cho nông dân.
Bộ Công Thương cho biết hiện cả nước có hơn 8.000 chợ, trong đó có 83 chợ đầu mối, chiếm 0,97%.
Mạng lưới chợ đầu mối nông sản ở Việt Nam chưa tương xứng với vai trò quan trọng.
và yêu cầu phát triển hội nhập quốc.
Do đó, Bộ Công Thương chọn chợ đầu mối nông sản thực phẩm Dầu Giây để xây dựng thành chợ đầu mối nông sản quốc tế. Chợ đầu mối Dầu Giây Việt Nam là chợ đầu mối duy nhất là trở thành thành viên chính thức của Liên hiệp chợ bán buôn thế giới và là thành viên thứ 7 của châu Á. Thì tất nhiên thì cái quy cách.
Chuẩn thì ban đầu thì sau này Liên hiệp chợ bán buôn thế giới sẽ hỗ trợ cái quy cách về kinh doanh cũng như là tất cả các vấn đề liên quan truy xuất nguồn gốc xuất xứ, đảm bảo an toàn vệ sinh thực phẩm, xây dựng chuỗi liên kết từ vùng sản xuất đến chợ.
Cũng như là xây dựng các kênh phân phối đến các cơ sở bán lẻ khác.
Hoặc là các người tiêu dùng cuối cùng.
Và cái quy chuẩn kinh doanh, phương thức kinh doanh và tất cả các quy chuẩn.
Thì dần dần sẽ phải đáp ứng theo cái quy định của Liên hiệp chợ bán buôn thế giới.
Chợ đầu mối nông sản thực phẩm Dầu Giây đang góp phần quan trọng trong kết nối.
Nâng cao hiệu quả lưu thông, phân phối, thúc đẩy giao thương hàng nông sản.
Đặc sản vùng Đông Nam Bộ.